Đoàn giám sát chuyên đề việc thực hiện chính sách pháp luật về quản lý và sử dụng các quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách giai đoạn 2013-2018.
Nội dung buổi làm việc liên quan đến hiệu quả hoạt động các quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách.
Theo đó, tình hình tài chính các quỹ do Trung ương quản lý đã thực hiện thu chi theo quy định, bám sát kế hoạch tài chính được cấp có thẩm quyền phê duyệt.
Dự kiến năm 2019, quy mô số dư quỹ tăng khoảng 52,7% so với năm 2017, tổng kết dư quỹ cuối năm 2019 khoảng 907,2 nghìn tỷ đồng.
Ngoài ra còn nhiều vấn đề còn tồn tại trong hoạt động của các quỹ tài chính như một số quỹ tài chính nhà nước trùng lặp về mục tiêu, nhiệm vụ hoặc nguồn thu.
Nhiệm vụ chi trùng với ngân sách nhà nước, việc huy động của một số quỹ còn hạn chế.
Nguồn thu chủ yếu vẫn là từ ngân sách nhà nước cấp.
Một số quỹ tài chính nhà nước.
Bộ máy quản lý còn yếu kém, hoạt động không hiệu quả.